Thưa quý vị khán giả, thời tiết miền Bắc đang trong những đợt mưa rông khá thất thường.
Mưa không kéo dài liên tục cả ngày mà trong ngày vẫn có những khoảng nắng.
Thế nhưng kiểu thời tiết này sẽ chỉ kéo dài đến hết sáng ngày hôm nay.
Đến trưa và chiều nay, khu vực Bắc Bộ đến Nghệ An sẽ chuyển nắng kèm theo độ ẩm cao.
Vâng, như vậy là mưa thì vẫn tiếp diễn trong buổi sáng ngày hôm nay.
Và với tình hình thời tiết là mưa vào lúc mà chúng ta đi học đi làm.
Thì các phương tiện giao thông trên đường rất dễ bị ùn tắc.
Do vậy mà quý vị hãy ra khỏi nhà sớm hơn một chút để chủ động cho vừa lịch trình trong ngày.
Còn với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.